Liên quan đến tình hình xung đột ở Trung Đông, một nguồn tin từ chính quyền Israel cho biết nước này sẽ điều chỉnh chiến thuật chiến tranh ở Gaza.
Sau vụ không kích nhằm khiến 7 nhân viên của tổ chức World Central Kitchen thiệt mạng.
Quá trình điều chỉnh này sẽ cần tới vài tuần, được thực hiện đồng thời với cuộc điều tra về vụ không kích.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden đe dọa sẽ đặt điều kiện cho việc ủng hộ cuộc tấn công của Israel ở Gaza.
Để nước này thực hiện các bước đi cụ thể nhằm bảo vệ nhân viên cứu trợ và dân thường.
Đánh dấu lần đầu tiên Washington tìm cách tận dụng viện trợ của Mỹ để tác động lên hành vi quân sự của Israel.
Lời cảnh báo của Tổng thống Biden được truyền tải trong cuộc điện đàm với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu ngày 4 tháng 4.
Sau một cuộc tấn công của Israel nhằm vào các nhân viên cứu trợ của tổ chức World Central Kitchen.
Làm dấy lên những lời kêu gọi đặt ra các điều kiện viện trợ của Mỹ đối với Israel.
Trong khi đó, cùng ngày, lực lượng Hamas cho biết không có tiến triển trong các cuộc đàm phán.
Về thỏa thuận ngừng bắn tại Gaza, mặc dù phía Palestine đã thể hiện thiện chí linh hoạt.
Theo Hamas, chính quyền của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã tạo ra rào cản khiến hai bên không thể đạt được thỏa thuận.
Cụ thể, Israel muốn có được một thỏa thuận trao đổi tù nhân để phóng thích con tin.
Song lại từ chối cam kết chấm dứt chiến dịch quân sự, điều mà Hamas mong muốn.
Hiện Israel chưa bình luận gì về thông tin trên.